Hôm nay mùng 6 tháng 2, tức mùng 10 tháng Giêng năm Đinh Dậu, là ngày vía thần tài theo quan niệm dân gian.
Từ sáng sớm thì đã có rất nhiều người dân đi mua vàng để cầu may mắn và tài lộc.
Kim kê là sản phẩm được rất nhiều người tìm mua trong ngày vía thần tài năm nay.
Thần tài là một trong những vị thần nổi tiếng của tín ngưỡng phương Đông.
Chuyên quản tài phúc phú quý, mang lại tài lộc sung túc và may mắn.
Đây cũng là vị thần được nhiều người Việt tôn sùng.
Trong đời sống tâm linh của người Việt, nếu xuất tiền mua vàng trong ngày thần tài mùng 10 tháng Giêng.
Sẽ được may mắn, đắc tài, đắc lộc, tiền bạc rủng rỉnh cả năm.
Một trong những sản phẩm độc đáo khác là bộ lộc 12 con giáp có giá trị một chỉ.
Sản phẩm này được in nổi 3D hướng tới các vị khách chuộng phong thủy vào 12 con giáp.
Đặc biệt hơn, sự xuất hiện ấn tượng của chữ lộc ở mặt đằng sau mỗi con giáp.
Như một lời chúc năm mới nhiều may mắn, an khang thịnh vượng.